Tiếp theo là vấn đề tiêm vaccine cho trẻ em và cho học sinh Hà Nội quay trở lại trường học.
Phó sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu, Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Đại biểu Quốc hội Đoàn Bình Định đã có phản hồi về vấn đề này.
Ông cho rằng, nói Hà Nội là vùng xanh nhưng khó có thể xanh.
Khi xã hội đã mở cửa, sống cùng với Covid thì bất cứ ai cũng có nguy cơ bị nhiễm bệnh.
Sáng 25 tháng 10, bên hành lang Quốc hội, Phó giáo sư tiến sĩ, bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu.
Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, đại biểu Quốc hội đoàn Bình Định đã có trao đổi.
Xung quanh kế hoạch tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em đang được Bộ Y tế và một số địa phương đưa ra.
Theo Phó giáo sư Nguyễn Lân Hiếu, việc tổ chức tiêm vaccine cho trẻ em cần dựa vào khoa học.
lẫn điều kiện của xã hội. Đối với trẻ em từ 12 tuổi trở lên.
Theo Phó giáo sư Hiếu, nên thực hiện tiêm những trường hợp có yếu tố nguy cơ như bị béo phì, bệnh nền.
Còn các trường hợp khác nên dựa vào nguyện vọng, nhu cầu của gia đình. Vừa rồi cũng đã khép lại bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.